Công an tỉnh Bắc Ninh đã sơ bộ xác định nguyên nhân vụ cháy xảy ra tại khu phố Thượng.
Phường Khắc Niệm, thành phố Bắc Ninh khiến hai người tử vong, hai người bị thương là do chập điện.
Vụ cháy xảy ra vào khoảng gần 4 giờ sáng ngày 29 tháng 8, do đây là cửa hiệu tạp hóa.
Có nhiều vật liệu dễ cháy nên ngọn lửa lan nhanh ra toàn bộ ngôi nhà và hai nhà xung quanh.
Đến 6 giờ đám cháy được dập tắt, hậu quả là hai người tử vong, hai người bị thương.
Lực lượng chức năng chưa xác định được thiệt hại về tài sản.
Sau khi chữa cháy, công an thành phố Bắc Ninh đã phối hợp với phòng kỹ thuật hình sự.
Và các đơn vị chức năng khám nghiệm điều tra làm rõ nguyên nhân.
Bước đầu lực lượng chức năng xác định nguyên nhân là do chập điện.
Tại tỉnh Tây Ninh, Công an huyện Tân Biên vừa tạm giữ hình sự hai anh em ruột Vũ Minh Long và Vũ Minh Tân.
Để điều tra về hành vi buôn bán trái phép động vật thuộc danh mục loài nguy cấp quý hiếm được ưu tiên bảo vệ.
Vào khoảng 9 giờ sáng ngày 26 tháng 8 tại ấp Cầu, xã Tân Phong.
Lực lượng chức năng bắt quả tang Long và Tân có hành vi buôn bán trái phép động vật quý hiếm.
Tăng vật thu giữ là một cá thể tê tê.
Long khai nhận vào ngày 22 tháng 8 nhận được cuộc gọi của một người hỏi mua một con tê tê để chữa bệnh.
Long liên hệ với một người Campuchia hỏi mua một con tê tê có trọng lượng khoảng 8 kg với giá 4 triệu 800 nghìn đồng.
Rồi nhờ anh ruột là Vũ Minh Tân đón xe taxi đến khu vực cửa khẩu Sa Mát nhận con tê tê mà người Campuchia chuyển xuống.
Tiếp đó Long bán lại cho người đàn ông cần mua ban đầu với giá 20 triệu đồng.
Khi cùng Tân đến địa điểm giao hàng thì bị lực lượng chức năng bắt giữ.
Lực lượng cảnh sát giao thông thành phố Hồ Chí Minh vừa mở đợt tổng kiểm tra chất kích thích đối với tài xế xe khách, xe ô tô ra vào sân bay quốc tế Tân Sơn Nhất, thành phố Hồ Chí Minh.
Thời điểm giáp kỳ nghỉ lễ Quốc khánh mùng 2 tháng 9, lượng phương tiện và hành khách ra vào sân bay quốc tế Tân Sơn Nhất khá đông.
Ở khu vực cổng ra sân bay, tổ công tác của Cảnh sát giao thông thành phố Hồ Chí Minh phối hợp với lực lượng chức năng sân bay tổ chức kiểm tra ngẫu nhiên các lái xe trước khi rời sân bay.
Cùng với việc kiểm tra các loại giấy tờ liên quan đến phương tiện, tài xế được đo nồng độ cồn và kiểm tra ma túy thông qua mẫu nước tiểu.
Việc kiểm tra thực hiện tại nhiều thời điểm trong ngày với quy trình nhanh chóng.
Việc kiểm tra chất kích thích, nồng độ cồn, ma túy đối với tài xế xe khách, xe ô tô được cảnh sát giao thông công an thành phố Hồ Chí Minh thực hiện thường xuyên. Đặc.
Khu vực cửa ngõ. Với việc mỗi ngày có gần 12.000 lượt phương tiện đưa đón hành khách ra vào sân bay, ngày cao điểm lên đến 14.000 lượt xe.
Hoạt động kiểm tra nồng độ cồn, chất ma túy đối với tài xế sẽ giúp đảm bảo trật tự an toàn giao thông khu vực sân bay Tân Sơn Nhất được tốt hơn.
Thưa quý vị, chính sách thị thực mới đã chính thức có hiệu lực từ ngày 15 tháng 8.
Qua nửa tháng đã cho thấy những tác động tích cực.
Đại diện nền tảng du lịch trực tuyến Agoda cho biết là số lượt tìm kiếm thông tin chính sách.
Đổi mới về thị thực của Việt Nam từ du khách quốc tế tăng 33% trong 2 tuần.
Ngay sau khi Quốc hội thông qua chính sách mới.
Và từ đó đến nay thì số lượt quan tâm đến chính sách đổi mới cấp thị thực điện tử của Việt Nam vẫn tiếp tục có xu hướng tăng.
Tuy nhiên, những thuận lợi từ chính sách visa chỉ là điều kiện cần thiết ban đầu.
Còn muốn phục hồi du lịch thì còn cần nhiều yếu tố khác nữa.
Cộng đồng doanh nghiệp, các chuyên gia về du lịch đã tham gia hiến kế để du lịch Việt Nam có thể tận dụng tốt cơ hội từ chính sách này.
Nhận thấy chính sách visa mới.
Vừa có lợi cho công ty du lịch, vừa có lợi cho du khách vì giảm thủ tục khai báo xuất nhập cảnh, tăng thời gian đi lại.
Doanh nghiệp này cũng đã chủ động hơn trong xây dựng các sản phẩm du lịch.
Cũng như du khách có nhiều thời gian hơn để tham gia các hoạt động du lịch.
Các doanh nghiệp cũng bắt đầu có những chuyến khảo sát các tuyến điểm.
Thiết kế các sản phẩm tour dành cho du khách quốc tế để nâng thời gian lưu trú tại Việt Nam.
Mở rộng được cái phân khúc thị trường khách hàng của mình.
Cụ thể ở đây là những đối tượng khách hàng có thu nhập cao từ châu Âu, từ Bắc Âu, Bắc Mỹ.
Mà có cái thời gian lưu trú, có thời gian đi một cái tour dài ngày hơn.
Và đặc biệt chúng tôi cũng đầu tư để đẩy mạnh lại cái dòng sản phẩm mà kết nối Đông Dương.
Đối với những đối tượng đó, họ rất cần đến cái thời hạn mà lưu trú dài hơn và thuận tiện hơn.
Trong cái việc mà chúng ta kết hợp giữa các điểm đến với Lào và Campuchia.
Tuy nhiên, chính sách nới lỏng visa mới chỉ là điều kiện cần.
Là bước khởi đầu để thu hút du.
Khách quốc tế đến Việt Nam, ngành du lịch, chính quyền các địa phương, các doanh nghiệp du lịch.
Và những tập thể cá nhân tham gia vào chuỗi giá trị còn có nhiều việc cần phải làm ngay.
Để có thể nắm bắt cơ hội.
Đó là từng bước nâng cao chất lượng sản phẩm du lịch, xây dựng hình ảnh thân thiện.
Tại các điểm đến, cải thiện và nâng cao chất lượng dịch vụ phòng, cơ sở lưu trú.
Không để xảy ra tình trạng trèo kéo khách.
Đã đến lúc chúng ta cần thực sự là phải thay đổi trong cái việc là làm mới lại thương hiệu du lịch quốc gia.
Và thay đổi lại cái Times Tràm và tạo ra những cái tư duy mới.
Cái nội dung mới để cho thu hút khách quốc tế đến với Việt Nam có nhiều các cái trải nghiệm mới hơn.
Theo ông Hoàng Nhân Chính, trưởng ban thư ký Hội đồng tư vấn du lịch.
Chúng ta đã có những chính sách thị thực mới thì cần làm tốt công tác truyền thông đến bạn bè quốc tế.
Để luật này thực sự đi vào cuộc sống, để bạn bè quốc tế biết đến những ưu điểm.
Điểm mới của luật xuất nhập cảnh.
Chúng tôi cũng có theo dõi một số trang web của các đại sứ quán Việt Nam tại các nước.
Thì vẫn nhận thấy việc cập nhật những thông tin này chưa đầy đủ, chưa kịp thời.
Cho nên những thông tin mới của nghị quyết 127, 128 vẫn chưa phản ánh ở trên những trang web này.
Chúng tôi mong rằng là Bộ Ngoại giao sớm có chỉ đạo đối với các đại sứ quán.
Để có những cái thông tin sớm cập nhật ở trên này.
Bởi vì chúng tôi cũng được biết là.
Phần lớn khách du lịch quốc tế khi đến Việt Nam hiện nay.
Họ sẽ tự tìm hiểu các cái thông tin về thị thực.
Cũng như là các thông tin về điểm đến du lịch thông qua những cái trang web.
Và cái trang web mà họ tham khảo đầu tiên ấy.
Chính là các trang web của các đại sứ quán Việt Nam tại nước ngoài.
Hiện nay, ngành du lịch đang có rất nhiều điều kiện thuận lợi.
Khi Quốc hội thông qua luật sửa đổi bổ sung một số điều của luật xuất nhập cảnh.
Và Chính phủ đã ban hành nghị quyết 82 NQCP về nhiệm vụ giải pháp chủ yếu.
Đẩy nhanh phục hồi, tăng tốc phát triển du lịch hiệu quả bền vững.
Tuy nhiên, tận dụng triệt để các điều kiện này vẫn đang là bài toán không dễ.
Đối với ngành du lịch và người làm du lịch.
Một thông tin về y tế đáng chú ý.
Theo kết quả giám sát dịch bệnh truyền nhiễm và báo cáo của các địa phương.
Thì tình hình dịch bệnh sốt xuất huyết đang có xu hướng tăng cao tại một số tỉnh thành phố.
Đặc biệt là tình hình bệnh sốt xuất huyết tại Hà Nội và tình hình bệnh tay chân miệng.
Tại khu vực miền Nam.
Theo báo cáo của các địa phương, từ đầu năm đến ngày 25 tháng 8.
Cả nước ghi nhận gần 66.400 ca mắc sốt xuất huyết, trong đó có 14 bệnh nhân tử vong.
So với cùng kỳ năm 2022, số mắc giảm 61,5%, tử vong giảm 79 trường hợp.
Để chủ động triển khai các biện pháp phòng chống dịch, không để dịch bùng phát.
Lan rộng kéo dài, Bộ Y tế đã gửi công văn đề nghị Ủy ban nhân dân các tỉnh.
Thành phố trực thuộc Trung ương quan tâm chỉ đạo, tổ chức triển khai thực hiện công tác.
Phòng chống dịch sốt xuất huyết trên địa bàn.
Cục Quản lý Dược đã cấp phép các hồ sơ đề nghị nhập khẩu dịch truyền Dextran.
Được dùng trong điều trị sốc trên bệnh nhân sốt xuất huyết đăng gơ nặng.
Để đáp ứng nhu cầu điều trị đặc biệt của cơ sở khám bệnh chữa bệnh.
Bốn đối tượng gồm Trần Ngọc Minh Anh, Lê Ngọc Phương Dung, Nguyễn Nguyệt Phương Nhi.
Và Bùi Thu Ngân cùng chú tại thành phố Đà Lạt, tỉnh Lâm Đồng.
Vừa bị công an thành phố Đà Lạt khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Để điều tra về hành vi bắt giữ người trái pháp luật.
Tháng 6 năm 2023, nạn nhân và Huỳnh Phương Bích Nguyệt trú tại thành phố Đà Lạt.
Cùng góp vốn chơi tiền ảo và bị thua hết số tiền góp.
Nghi ngờ bị lừa, Nguyệt yêu cầu nạn nhân trả lại tiền, sau đó cả hai phát sinh mâu thuẫn.
Vào ngày 27 tháng 8, sau khi hẹn gặp nhau để nói chuyện, Nguyệt đã rủ thêm 7 người nữa đi cùng.
Khi gặp nạn nhân, bốn đối tượng ép nạn nhân lên xe đến một địa điểm khác để hành hung.
Khiến nạn nhân bị thương tích.
Trong lúc hành hung, có một người trong nhóm đã quay clip rồi phát tán lên mạng xã hội.
Xác định vụ việc có tính chất nghiêm trọng, công an thành phố Đà Lạt đã khẩn trương xác minh.
Và triệu tập 9 người có liên quan để điều tra.
Tòa án nhân dân tỉnh Phú Yên vừa mở phiên tòa xét xử sơ thẩm vụ án.